Tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã lần lượt tiếp các đại sứ New Zealand, đại sứ Chile và đại sứ Indonesia nhân kết thúc nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Tại cuộc tiếp đại sứ New Zealand Wendy Matthew, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chúc mừng đại sứ đã hoàn thành xuất sắc nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Đánh giá cao những đóng góp tích cực của cá nhân đại sứ và Đại sứ quán New Zealand tại Việt Nam trong việc tăng cường, thúc đẩy quan hệ hợp tác giữa hai nước.
Chủ tịch Quốc hội tin tưởng, việc triển khai thực hiện quan hệ đối tác chiến lược thời gian tới sẽ mở ra một chương mới, tạo khuôn khổ và xung lực mới, đưa hợp tác song phương tiếp tục đi vào chiều sâu.
Đại sứ New Zealand chúc mừng những kết quả phòng chống đại dịch COVID-19 của Việt Nam.
Đặc biệt, Việt Nam đã đảm nhận rất thành công vai trò Chủ tịch ASEAN, Chủ tịch IPA 41, Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Đồng thời nhấn mạnh việc hai nước nâng cấp quan hệ lên đối tác chiến lược đã khẳng định cam kết hợp tác giữa hai nước.
Cả trong quá khứ, hiện tại và tương lai.
Tại cuộc tiếp đại sứ Cộng hòa Chile Jaime Chomali Garib, nhân dịp kết thúc nhiệm kỳ, Chủ tịch Quốc hội đánh giá cao những kết quả tốt đẹp mà hai bên đã đạt được trong thời gian qua.
Và cho rằng Việt Nam luôn coi trọng thúc đẩy quan hệ với các nước Mỹ Latin, đặc biệt là quan hệ với Chile.
Chủ tịch Quốc hội bày tỏ tin tưởng với tình cảm gắn bó với Việt Nam.
Dù ở cương vị nào, đại sứ Jasmi Chomali Garib cũng sẽ tiếp tục là cầu.

Và có thêm những đóng góp thúc đẩy quan hệ tốt đẹp giữa Việt Nam Chile.
Đại sứ Chile bày tỏ ngưỡng mộ khi Việt Nam là một trong rất ít nước duy trì được tốc độ tăng trưởng dương với kết quả rất cao.
Trong bối cảnh thế giới vẫn đang trong giai đoạn hết sức khó khăn khi phải đối phó với đại dịch COVID-19.
Tiếp đại sứ Indonesia Zaimi Ibnu Hadi, Chủ tịch Quốc hội chúc mừng đại sứ đã hoàn thành xuất sắc nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Hoàn nghênh những nỗ lực đóng góp của đại sứ cho việc phát triển quan hệ hữu nghị.
Và đối tác chiến lược Việt Nam Indonesia.
Chủ tịch Quốc hội cho biết, quan hệ đối tác chiến lược hai nước ngày càng đi vào chiều sâu, thực chất và hiệu quả.
Đại sứ Zaimi Ibnu Hadi bày tỏ vinh dự được Chủ tịch nước Việt Nam trao tặng huân chương hữu nghị.
Trong 5 năm làm đại sứ Indonesia tại Việt Nam, đại sứ cho biết đã chứng kiến một Việt Nam hết sức năng động, nhiều tiềm năng phát triển.
Đại sứ trân trọng cảm ơn Quốc hội Việt Nam đã trao tặng Indonesia khẩu trang, thiết bị y tế để góp phần chống đại dịch COVID-19.
Đại sứ mong muốn Việt Nam tiếp tục chia sẻ kinh nghiệm với Indonesia trong việc kiểm soát đại dịch này.